Sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến kiểm tra công tác ứng trực và chúc Tết động viên cán bộ chiến sĩ tại Trung tâm Chỉ huy Văn phòng Bộ Công an.
Tại trung tâm chỉ huy của Văn phòng Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng đã nghe báo cáo nhanh về tình hình an ninh trật tự đêm giao thừa và sáng ngày 1 tháng 1 âm lịch.
Theo báo cáo nhanh của đơn vị trực chỉ huy, tới thời điểm kiểm tra, tình hình an ninh trật tự trên toàn quốc cơ bản được đảm bảo, không xảy ra sự vụ việc nghiêm trọng bất ngờ, đặc biệt là an toàn trật tự giao thông, tình trạng đốt pháo và cháy nổ đêm giao thừa.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương tinh thần trực chiến đấu, bảo đảm thông tin thông suốt và an toàn của trung tâm chỉ huy.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã tặng quà cán bộ chiến sĩ Trung tâm Chỉ huy Bộ Công an.
Ngay sau đó, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã đến thăm, chúc Tết cũng như kiểm tra việc trực chỉ huy chiến đấu tại Trung đoàn 600 Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an.
Tại buổi kiểm tra, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương những thành tích mà cán bộ chiến sĩ Trung đoàn 600 đã đạt được trong năm 2022.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, thời gian tới, toàn thể lãnh đạo cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ nói chung, Trung đoàn 600 nói riêng.
Cần quán triệt nhận thức nhiệm vụ, trách nhiệm chính trị đặc biệt quan trọng của mình để tập trung cố gắng phấn đấu.
Từ những người lính cho đến các đồng chí sĩ quan lãnh đạo các cấp phải thật sự gương mẫu đi đầu, tiên phong trong mọi nhiệm vụ, bám trụ địa bàn, công việc.
Không để xảy ra bất kỳ sai sót nào, trong bất kỳ hoàn cảnh nào cũng hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị được giao.
Cũng trong sáng mùng 1 Tết, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã đến thăm, chúc Tết, kiểm tra việc trực chỉ huy chiến đấu tại Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Bộ Công an.
Tại Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trực tiếp kiểm tra trung tâm chỉ huy của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Đánh giá cao và biểu dương những thành tích đóng góp của phòng bảo vệ các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thời gian qua, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị đơn vị tiếp tục bám sát vào nghị quyết, chương trình công tác của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và Bộ Tư lệnh Cảnh vệ trong năm 2023, đặc biệt là những nội dung đổi mới trong sửa đổi, bổ sung một số điều của Luật Cảnh vệ 2000.
Tập trung triển khai thực hiện hiệu quả nghị quyết số 12 nqtvk của Bộ Chính trị và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Quý vị thân mến, năm mới đã tới, người dân trên khắp cả nước hân hoan nô nức chào đón giao thừa cùng màn trình diễn pháo hoa rực rỡ.
Để bước vào một năm mới với nhiều hy vọng, may mắn, thành công hơn năm cũ.
Tại nhiều địa phương đã diễn ra các chương trình văn hóa văn nghệ chào đón năm mới, thu hút rất đông người dân tham gia.
Để người dân có thể đón một năm mới trọn vẹn, lực lượng công an toàn quốc đã ra quân ứng trực quân số.
Triển khai công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông cho người dân được vui xuân đón Tết an toàn.
Ngay sau khi kết thúc màn bắn pháo hoa, 15 tổ liên ngành 141 đã liên tục được Công an thành phố Hà Nội tổ chức.
Tại các tuyến đường trọng điểm trên địa bàn thủ đô.
Ngoài công tác hướng dẫn, phân luồng giao thông, còn xử lý nghiêm các vi phạm.
Chúng tôi sử dụng lực lượng 141, ngoài ra thì phối hợp với cả lực lượng công an quận huyện.
Có những cái điểm chốt chặn để khi mà có những cái hiện tượng người điều khiển phương tiện có những cái hiện tượng lạng lách.
Đánh võng hay đua xe trái phép thì chúng tôi đã kịp thời xử lý.
Ngoài ra thì phòng giao thông công an thành phố Hà Nội chúng tôi còn phối kết hợp với cả phòng cảnh sát hình sự.
Lực lượng cảnh sát cơ động trong tổ 141 để trấn áp ngay đối với những cái hành vi của người điều khiển phương tiện gây nguy hiểm cho xã hội.
Cùng với lực lượng cảnh sát giao thông, các đơn vị chiến đấu khác đều xây dựng.
Và triển khai nghiêm túc kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự cũng như đảm bảo đủ quân số ứng trực chiến đấu.
Chủ động trong mọi tình huống.
Các tổ công tác 113, cảnh sát cơ động, phòng cháy chữa cháy cũng có mặt tại các địa điểm tập trung đông người.
Sẵn sàng xử lý các tình huống liên quan đến an ninh trật tự.
Lực lượng cảnh sát cơ động cũng đã có phương án là bố trí các tổ tuần tra ở trên khắp các địa bàn.
Khép kín trên địa bàn, phối hợp với các lực lượng khác như giao thông.
Đấy là kiên quyết trấn áp những hành vi vi phạm gây rối trật tự công cộng và những hành vi vi phạm pháp luật khác.
Phối hợp với các lực lượng để giải quyết theo quy định.
Để đảm bảo an ninh trật tự đêm giao thừa, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hải Dương.
Đã được tăng cường phối hợp với các lực lượng từ huyện đến cơ sở.
Thành lập các tổ tuần tra lưu động kết hợp với tuần tra vũ trang khép kín địa bàn.
Kết quả, tình hình an ninh trật tự được đảm bảo.
Các tổ công tác 151.
Đã phát hiện xử lý 4 vụ, 17 đối tượng vi phạm liên quan đến các hành vi gây rối trật tự công cộng, trộm cắp tài sản.
Tình hình vi phạm về pháo giảm rõ rệt so với các năm trước.
Còn tại Bình Định, đêm 30 Tết tại quảng trường Nguyễn Tất Thành, thành phố Quy Nhơn.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và đón xuân Quý Mão 2023 với chủ đề Chào xuân mới đã diễn ra.
Để chủ động đảm bảo an toàn cho chương trình, lực lượng công an tỉnh đã phối hợp chặt chẽ.
Với ban tổ chức, với các lực lượng vũ trang triển khai phương án giữ gìn an ninh trật tự.
Ý thức trách nhiệm của mình, cán bộ chiến sĩ tham gia làm nhiệm vụ đã nỗ lực hết mình.
Chủ động trước mọi tình huống, không để xảy ra sự cố ảnh hưởng đến chương trình lễ hội.
Đảm bảo cho người dân tham gia hoạt động nghệ thuật trong bầu không khí an toàn và vui tươi.
Những ngày đón Tết Quý Mão 2023, người dân và du khách vui xuân ở thành phố Đà Nẵng.
Sẽ an tâm hơn khi có lực lượng 911.
Tra khắp các tuyến đường, giữ gìn an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Sẵn sàng ngăn chặn các vụ việc liên quan đến tội phạm hình sự, ma túy.
Và cả những đối tượng quá khích khi tham gia giao thông.
Tàng trữ công cụ hỗ trợ, hung khí sắc nhọn, tụ tập đua xe, lạng lách, đánh võng trên đường.
Gây mất an toàn giao thông cho người đi đường.
Những hành vi này khá phổ biến trong mỗi dịp lễ Tết.
Khi phát hiện có biểu hiện nghi vấn, tổ công tác 911 nhanh chóng áp sát.
Dừng và kiểm tra phương tiện.
Qua kiểm tra, nhóm thanh thiếu niên này không xuất trình được giấy phép lái xe.
Tổ công tác đã nhắc nhở và xử lý ngay tại chỗ.
Chúng tôi tiến hành tuần tra kiểm soát trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Thì phát hiện một số thanh thiếu niên tụ tập có hành vi là đua xe, lạng lách và nẹt bô.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ mà xử lý những thanh thiếu niên này.
Thì chúng tôi là kiên quyết xử lý nghiêm.
Các vụ việc mà các nhóm thanh thiếu niên tàng trữ các loại vũ khí thô sơ.
Để đi công cụ hỗ trợ để đánh nhau như là ba chĩa, dao phóng lợn.
Mã tấu, đao kiếm, bom xăng các loại.
Thì là sẽ là tiềm ẩn nguy cơ phát sinh ra các tội phạm nguy hiểm.
Giống như là cố ý gây thương tích và giết người.
Hoạt động của tổ công tác thì cũng góp phần một phần nào đó vào cái việc là hạn chế được.
Cái việc là để xảy ra những cái vụ việc phức tạp.
Trong thời gian nghỉ Tết âm lịch, năm tổ công tác 911.
Đều tăng cường thời gian làm nhiệm vụ, bắt đầu từ đêm khuya cho đến rạng sáng.
Lực lượng 911 sẽ chốt chặn và tuần tra tại các vị trí vui chơi của người dân.
Khu chợ đêm, các điểm phức tạp về an ninh trật tự nhằm răn đe và phòng ngừa các loại tội phạm.
Sự có mặt kịp thời của 911 khiến người dân và du khách được yên tâm hơn.
Khi tham gia các hoạt động du xuân.
Đó cũng chính là động lực để 911 tiếp tục hoàn thành nhiệm vụ.
Sau hơn 5 năm thành lập.
Nhiệm vụ bảo vệ cho người dân.
Đón một cái Tết là hạnh phúc thì lực lượng của chúng tôi cũng rất là nỗ lực hết mình.
Mặc dù là không được cùng bên gia đình thì cũng kính mong là người dân.
Là đón cái năm mới an toàn, hạnh phúc.
Đó cũng là một cái năm mới mà rất hạnh phúc cho cái lực lượng làm nhiệm vụ của chúng tôi.
Qua một ngày mới, tổ tuần tra kết thúc, nhường lại vị trí cho tổ công tác tiếp theo.
Như thế, Đà Nẵng một đêm nữa lại được bình yên.
Người dân được vui xuân đón Tết trong an toàn.